bệnh viện ung bứu hàng năm đã có trên bốn trăm mười chín lượt bệnh nhân đến khám

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trung tâm lọc máu kỹ thuật cao theo tiêu chuẩn Nhật Bản tại Bệnh viện Nguyễn Tri Phương tuy chỉ mới đi vào hoạt động được hơn một năm nay nhưng đã đem lại niềm vui cho hàng ngàn bệnh nhân.
Đây là trung tâm lọc máu đầu tiên ra đời tại thành phố Hồ Chí Minh, đạt tiêu chuẩn quốc tế do Nhật Bản tài trợ, chuyển giao trang thiết bị và đào tạo kỹ thuật, là cơ hội cứu sống cho nhiều bệnh nhân mắc các bệnh về thận.
Đồng thời thể hiện tình hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản trong đầu tư và phát triển y tế chuyên sâu.
Do ô nhiễm môi trường, dinh dưỡng và các chất hóa học độc hại, vân vân, sự gia tăng về tuổi thọ dẫn tới các bệnh chuyển hóa tăng như đái tháo đường, huyết áp, tim mạch đã khiến tỷ lệ bệnh nhân bị bệnh thận mãn tính tăng nhanh đột biến.
Trong đó, hàng năm tại thành phố Hồ Chí Minh đã có hàng chục nghìn người mắc bệnh thận và có nhiều bệnh nhân bị biến chứng để lại hậu quả rất nặng nề cho gia đình và xã hội.
ngày mười hai tháng tám hai nghìn mười chín
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản khánh thành trung tâm lọc máu kỹ thuật cao tại Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Trong thời gian đầu vận hành tại trung tâm, Nhật Bản đã cử 5 chuyên gia chuyên ngành lọc máu, thận nhân tạo đến làm việc, đào tạo và chuyển giao tại chỗ cho bác sĩ và điều dưỡng của Việt Nam.
Do đó, được tiếp cận phương pháp lọc máu chất lượng cao, nhiều bệnh nhân bị bệnh thận mãn tính nhưng sức khỏe vẫn phục hồi rất nhanh. Mệt dữ lắm.